Theo Sở Y tế tỉnh Yên Bái cho biết, hiện nay đang cách ly tập trung 13 người trở về từ huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, nơi hiện được coi là tâm dịch COVID-19.
Tới nay thì sức khỏe của 13 người này đang được theo dõi chặt chẽ.
Tính đến hôm nay ngày 17 tháng 2, tổng số ca đang cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc là 13 người, số ca đang theo dõi tại nhà là 159 người.
Trong đó có 77 trường hợp người Việt Nam đi từ Trung Quốc và các vùng dịch khác của Việt Nam về.
Trường hợp người nước ngoài đi từ Trung Quốc về và có 55 trường hợp tiếp xúc gần với trường hợp đang cách ly.
Các trường hợp cách ly đều không có dấu hiệu bị sốt, sức khỏe ổn định. Tại Yên Bái hiện chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.